Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng vừa có ý kiến về chủ trương xây dựng đề án thành lập thành phố trực thuộc thành phố tại huyện Thủy Nguyên.
Như đề xuất của Ủy ban nhân dân thành phố để phù hợp với quy hoạch chung đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2050.
Theo quy hoạch chung xây dựng thành phố đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2050, được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đến năm 2025.
Đô thị thành phố phát triển về phía Bắc để hình thành đô thị mới Bắc sông Cấm, đô thị mới Bến Rừng.
Hai đô thị vệ tinh là thị trấn Minh Đức và thị trấn Núi Đèo. Hai xã được nâng cấp đô thị loại 5 là Lưu Kiếm và Quảng Thành.
Huyện Thủy Nguyên được xác định là một trong ba hướng đột phá về không gian đô thị của thành phố Hải Phòng.
Sẽ là trung tâm hành chính chính trị thành phố, trung tâm thương mại, tài chính, ngân hàng đô thị.